Cư trú đối với Tranh, đồng thời tiếp tục điều tra mở rộng vụ án. Vừa qua, trên tuyến đường tránh thành phố Vinh thuộc địa phận xóm 7 xã Hưng Lợi, huyện Hưng Nguyên, Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh Nghệ An đã bắt quả tang hai đối tượng là Hồ Minh Đức, trú tại tỉnh Kon Tum và Bùi Đức Hùng, trú tại tỉnh Thái Nguyên, đang có hành vi mua bán vận chuyển trái phép động vật hoang dã nguy cấp quý hiếm. Hai đối tượng bị cảnh sát môi trường bắt quả tang cùng với hai túi ba lô chứa 7 cá thể tê tê đông lạnh đã chết, trọng lượng 22,7 kg. Hùng là chủ số hàng khai nhận mua số tê tê được bẫy trong rừng từ các thợ săn ở tỉnh Kon Tum với giá 2 triệu đồng 1 kg. Sau khi thu gom đủ số hàng thì sẽ kiếm mối để bán với giá là 2.800.000 đồng 1 kg tê tê. Thông báo quyết định truy nã bị can. Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định truy nã đối với Ngô Xuân Sử, giám đốc kinh doanh công ty Thanh Sơn về tội buôn lậu.
Sau khi xác minh kết luận không biết rõ bị can Ngô Xuân Sử ở đâu, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định truy nã đối với Ngô Xuân Sử.
Sinh ngày 18 tháng 11 năm 1973, quê quán tại thành phố Hà Nội, nơi cư trú số 3, ngõ 641, Kim Ngưu, Vĩnh Tuy, Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội.
Bất kỳ người nào cũng có quyền bắt và giải ngay người đang bị truy nã đến cơ quan công an, viện kiểm sát hoặc Ủy ban nhân dân nơi gần nhất.
Sau khi bắt hoặc tiếp nhận đối tượng truy nã phải báo ngay cho phòng 14 Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng, kinh tế buôn lậu, Bộ Công an.
Theo địa chỉ 47 Phạm Văn Đồng, Mai Dịch, Cầu Giấy, Hà Nội. Số điện thoại.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin nhanh và nội dung chi.
Tiết sẽ được phóng viên chúng tôi liên tục cập nhật và gửi tới quý vị trong bản tin 113 online được phát sóng vào lúc 11 giờ 30 phút.
Còn bây giờ xin mời quý vị đón xem các chương trình khác của chúng tôi trên ANTV.